Tại tỉnh Nghệ An, tính đến ngày 6 tháng 6 là ngày thứ tư liên tiếp nắng nóng gay gắt tiếp tục duy trì trên địa bàn tỉnh, nhiệt độ tại Nghệ An phổ biến từ 38 đến 40 độ C, thậm chí tại một số địa phương nhiệt độ vượt ngưỡng trên 40 độ C, khiến nhiều người có cảm giác mệt mỏi, khó chịu, cuộc sống của người dân bị đảo lộn.
Đây là đợt nắng nóng gay gắt nhất đầu hè tại Nghệ An. Khoảng thời gian nắng nóng lên đến đỉnh điểm từ 11 giờ trưa đến 15 giờ chiều trên các tuyến phố ở thành phố Vinh rất vắng bóng người qua lại.
Nhiệt độ cao cộng với gió phơn Tây Nam mang theo hơi khô nóng khiến người dân luôn cảm thấy oi bức, mệt mỏi, nhất là khi tham gia giao thông.
Nắng như đổ lửa khiến cuộc sống sinh hoạt thường ngày của người dân bị đảo lộn, đặc biệt là lượng bệnh nhi phải nhập viện khám điều trị tăng đột biến.
nắng như đổ lửa khiến cuộc sống sinh hoạt thường ngày của người dân bị đảo lộn